tính đến mười tám giờ ngày hôm nay thì số người chết và mất tích do mưa lũ đã tăng lên một trăm ba mươi bốn người

trong đó chủ yếu là người già và trẻ nhỏ

đây là những việc thiết thực để giúp cho người dân vượt qua những lúc khó khăn nhất

Tại một số nơi như huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, khi các nhu yếu phẩm chưa kịp thời được vận chuyển vào, lực lượng công an tại cơ sở đã chủ động vận động mỗi cán bộ chiến sĩ tích góp một ngày lương.
Để có thể mua mì ăn liền, nước uống, giúp đỡ người dân trong vùng lũ. Các đoàn viên thanh niên ủng hộ một số tiền mặt để trước mắt là mua mì tôm và các nhu yếu phẩm cần thiết nhất để hỗ trợ cho những cái hộ mà đang còn gặp những khó khăn trong cái lúc mà mưa lũ lụt.
Nước lũ lên cao đã khiến hàng nghìn ngôi nhà ở Quảng Bình bị ngập, có nơi còn bị cô lập hoàn toàn.
Các công tác cứu hộ được lực lượng công an tỉnh Quảng Bình nhanh chóng triển khai, tiếp cận địa bàn, sớm đưa người dân đến khu vực an toàn.
Cùng với đó điều động phương tiện, nhân lực hỗ trợ cung cấp lương thực, nước uống, thuốc men đến tận tay người dân.
các công tác cứu hộ được lực lượng công an tỉnh quảng bình nhanh chóng triển khai tiếp cận địa bàn sớm đưa người dân đến khu vực an toàn
Tôi cảm ơn công an tới giúp đỡ cho dân trong ngày lụt bão cho dân có cứu đói. Hiện, một số địa bàn ở các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế vẫn bị cô lập vì nước lũ.
Vì vậy, với tinh thần không để người dân bị đói, bị rét và đau ốm bệnh tật do lũ lụt.
Lực lượng công an các tỉnh đã và đang tổ.
Trước các đoàn công tác mang theo lương thực thực phẩm cùng hàng nghìn thùng nước uống, áo phao.
Và một số loại thuốc chữa bệnh thông thường để cung cấp cho người dân. Chỉ đạo công an cấp huyện mua các thiết bị nhu yếu phẩm để về cùng khắc phục hậu quả với bà con nhân dân để trên địa bàn để góp.
Tuy nhiên, việc tổ chức cứu trợ cho người dân tại đây vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn do giao thông bị chia cắt.
Có nơi nước chưa rút, ngập sâu tới 5 mét.
Phương tiện di chuyển còn thiếu thốn.
Để vận chuyển các nhu yếu phẩm cho người dân đang sống trong các vùng ngập lũ.
Lực lượng công an phải vận chuyển hàng hóa bằng xe ô tô đến địa điểm tập kết.
Sau đó trung chuyển sang đò và cano để trao tận tay cho người dân.
Công an huyện chúng tôi đã ứng trực 100% quân số.
Huy động hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ.
Điều động tối đa lực lượng cano và phương tiện để hỗ trợ cứu dân.
Những lúc mà nước lên thì tập trung để cứu dân ra.
Khỏi vùng nguy hiểm. Khi nước dâng cao và kéo dài ngày.
Thì chúng tôi tổ chức lực lượng cứu hộ và cứu đói cho nhân dân.
San sẻ với những khó khăn của người dân và lực lượng công an tại các tỉnh miền Trung.
Các đơn vị, lực lượng công an trong Công an Nhân dân.
Cũng đã và đang triển khai nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực hướng về miền Trung ruột thịt.
Thông qua các hoạt động kêu gọi, vận động, ủng hộ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã tự nguyện đóng.
Góp để phần nào giúp đỡ người dân miền Trung vượt qua khó khăn.
Và hưởng ứng lời kêu gọi đó cũng đã có rất nhiều tấm lòng hảo tâm.
Hòa chung nhịp đập, sẻ chia tấm lòng.
Cùng với những hoạt động thiện nguyện tại những nơi rốn lũ.
Vượt qua những chặng đường khó khăn, ngập lụt.
Một số các đoàn công tác trong lực lượng công an nhân dân đã đến tận nơi trao những món quà tuy nhỏ bé về vật chất nhưng mang giá trị lớn về tinh thần. Nhờ các đoàn hảo tâm để giúp đỡ là chứ trong nhà là nhờ chính quyền vì các đoàn hỗ trợ giùm là cảm ơn suốt đời luôn chứ không thôi chứ có chỉ ăn nữa tối hết rồi, trong nhà là chỉ không có hết. Cái giá trị vật chất nó không là lớn, nhưng mà đây là một cái giá trị về tinh thần, với một cái tinh thần cái truyền.
trao những món quà tuy nhỏ bé về vật chất nhưng mang giá trị lớn về tinh thần